Theo thống kê của Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Đồng Nai.
Đến đây, toàn tỉnh hiện còn 29 cơ sở cách ly tập trung vẫn còn đang hoạt động.
Cơ sở cách ly còn đang hoạt động gồm Biên Hòa 12 cơ sở, Vĩnh Cửu 6, Thống Nhất 1.
Xuân Lộc 1, Long Thành 1, Cẩm Mỹ 2, Nhân Trạch 6.
Hiện có hơn 1,2 ngàn trường hợp F, F1 đang cách ly tại các cơ sở này, còn trống hơn 4,3 ngàn giường.
Theo kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ở tầng 1 của tháp điều trị là các khu cách ly tập trung do Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Thành phố Biên Hòa, Long Khánh thành lập và quản lý.
Trạm y tế, trạm y tế lưu động cấp xã quản lý điều trị f không triệu chứng và có triệu chứng nhẹ.
Ở tầng 2 của tháp điều trị và một số bệnh viện dã chiến, bệnh viện Gia Liễu Đồng Nai.
Ở tầng 2 của tháp điều trị sẽ tiếp nhận và điều trị bệnh nhân Covid-19 mức độ vừa.
Và một số ca mức độ nặng.
Tầng 3 của tháp điều trị gồm trung tâm hồi sức tích cực trực thuộc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Đặt tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, Trung tâm Hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Đa khoa khu vực Long Thành.
Về việc triển khai các khu cách ly tập trung do địa phương quản lý để điều trị F ở tầng.
Mỗi địa phương duy trì tối thiểu 500 giường cách ly, riêng thành phố Biên Hòa duy trì 1.000 giường cách ly.
Để kịp thời đáp ứng trong điều kiện bệnh nhân Covid-19 tăng.
Mỗi cơ sở y tế có giường bệnh trong tỉnh, từ trung tâm y tế trở lên phải bố trí 40% giường bệnh để thu dung.
Quản lý, điều trị người bệnh covid mười chín khi dịch lan rộng và trong tình huống địa phương trở thành khu vực nguy cơ.